Tại Trà Vinh, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa cùng đoàn công tác của Bộ đã có chuyến khảo sát luồng cho tàu biển có trọng tải lớn vào sông Hậu và có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh về phát triển giao thông trên địa bàn.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Trà Vinh, Bộ trưởng đã đồng quan điểm với kiến nghị của tỉnh về đẩy nhanh tiến độ cải tạo, nâng cấp quốc lộ 53 trên địa phận Trà Vinh.
Nâng cấp quốc lộ 60 đoạn cầu Cổ Chiên, Bình Phú, chấp thuận việc không thu phí phà kênh tắt, phà láng sắt trên quốc lộ 53 để giảm bớt khó khăn cho người dân 4 xã Cù Lao do đào kênh tắt mở luồng tàu biển gây ra.
Về luồng tàu biển, Bộ trưởng chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với tỉnh Trà Vinh nhanh chóng giải quyết các vấn đề tiếp theo như giám sát sự bồi lắng của luồng tàu.
Lập dự án xây kè chống sạt lở, đảm bảo an toàn giao thông thủy, xây dựng đường hai bên luồng tàu, nghiên cứu tác động đời sống người dân để khai thác tối đa hiệu quả luồng tàu.